Nhằm chủ động ứng phó với các diễn biến bất thường của thời tiết, ngay từ đầu mùa mưa lũ năm nay.
Tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai công tác bảo đảm an toàn cho các công trình hồ đập thủy lợi trên địa bàn.
Phục vụ tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp cũng như điều tiết lũ.
Công trình hồ đập liên hồ chứa Từ Hiếu Rong Đen Tặng An nằm trên xã Mường Lai, huyện Lục Yên.
Có dung tích chứa hơn 7 triệu mét khối, công trình bảo đảm nước tưới tiêu cho hơn 400 hectare lúa.
Hoa màu của ba xã là Vĩnh Lạc, Mường Lai và Minh Tiến.
Qua kiểm tra, các đơn vị trực tiếp quản lý hồ chứa đã tu sửa, kiểm tra các điều kiện an toàn của hồ chứa.
Nhằm kịp thời phục vụ sản xuất, chống lũ, cắt lũ chính vụ.
Riêng đối với đập Từ Hiếu thì trong quá trình duy tu bảo dưỡng vừa rồi đã được Đảng, Nhà nước đầu tư.
Sửa chữa là an toàn. Hiện nay thì đối với hai cái đập Rong Đen và đập Tảng An.
Thì hiện tại là cũng đã được các cấp các ngành xuống để khảo sát.
Tiếp tục duy tu sửa chữa trong thời gian tới.
Hiện nay thì ba công trình đập liên hồ trong năm 18 đều có an toàn để đảm bảo cho sử dụng để phục vụ cho công tác sản xuất.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái có hơn 3.200 công trình hồ đập.
Bảo đảm diện tích tưới tiêu cho gần 20 hectare diện tích lúa.
Do ảnh hưởng của những trận lũ xảy ra liên tiếp trong năm hai nghìn.
Nhiều công trình hồ đập thủy lợi trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã bị hư hỏng.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất cũng như chống lũ.
Vào trước mùa mưa lũ, mưa bão của hàng năm thì xí nghiệp quản lý Thủy Nông có Lục Yên.
Nhận sự chỉ đạo của ban lãnh đạo công ty.
Cũng tổ chức cho anh em trong công ty đi kiểm tra rà soát tại hiện trạng các công trình thủy lợi.
Và báo cáo tình hình về hiện trạng thực tế của các công trình trước mùa mưa lũ hàng năm.
Để đảm bảo là các công trình hoạt động tốt, đảm bảo an toàn.
Bên cạnh việc sẵn sàng mọi phương án chủ động bảo đảm an toàn.
Tỉnh Yên Bái chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, tri cục thủy lợi.
Phòng nông nghiệp phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Các đơn vị quản lý khai thác công trình thủy lợi kiểm tra, rà soát.
Tiến hành tu sửa nhằm bảo đảm an toàn vận hành trong mùa mưa bão.